Theo báo cáo nhanh từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Móng Cái.
Mưa lớn cộng với xả lũ thượng nguồn trên sông Ca Long, Bắc Luân ngày 26 tháng 5 vừa qua.
Đã có khoảng 60 bè mảng và đò bị cuốn trôi.
Những địa phương như là phường Ca Long, Hải Yên, Trần Phú đã rơi vào tình trạng ngập úng cục bộ.
Một đoạn tại quốc lộ 18C ngập lụt cục bộ và sạt lở đất.
Xã Hải Tiến có khoảng 50 bè nuôi hà đã bị nước ở đây cuốn trôi.
Và khiến cho các bè bị hư hỏng nặng.
Tại xã Hải Đông bị vỡ hai đầm nuôi trồng thủy sản và đồng thời một thuyền nhỏ bị đắm.
Phường Ca Long có một người bị mất tích và nạn nhân mất tích là anh Trần Văn Tuấn.